Thưa quý vị, trong đêm nay, miền Bắc vẫn duy trì tình trạng mưa nhỏ và sương mù.
Nền nhiệt đêm ở Bắc Bộ sẽ giao động trong khoảng từ 13 cho đến 15 độ.
Sang ngày mai, Bắc Bộ được dự báo sẽ lại đón thêm một đợt gió mùa đông bắc mới.
Khiến cho miền Bắc mưa từ sớm và kéo dài suốt cả ngày.
Nền nhiệt ở miền Bắc vì thế cũng sẽ giảm đi.
Những nơi vùng núi như Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn và phần phía bắc của tỉnh Quảng Ninh.
Nhiệt độ chỉ khoảng từ 14 cho đến 16 độ.
Khu vực Trung Du các tỉnh Yên Bái, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Thái Nguyên và Bắc Giang.
Nhiệt độ cũng chỉ từ 15 cho đến 17 độ.
Còn ở khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ sẽ dao động trong khoảng từ 17 cho đến 18 độ.
Với mức nhiệt như vậy thì ngày mai rét đậm rét hại sẽ xảy ra ở 2 phần 3 khu vực phía Bắc.
Chỉ riêng hai tỉnh Lai Châu và Điện Biên chưa chịu ảnh hưởng của đợt gió mùa đông bắc này.
Ngày mai trời vẫn có nắng và nhiệt độ giao động từ 24 cho đến 26 độ.
Đêm nay, cả miền Trung chỉ có mưa ở một vài nơi, xảy ra chủ yếu ở khu vực tỉnh Thanh Hóa.
Nhiệt độ thấp nhất ở đây là 17 độ.
Các tỉnh còn lại của miền Trung thời tiết tốt, mây thay đổi và đêm không mưa.
Sang ngày mai, Trung Bộ tiếp tục có nắng.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tăng lên mức từ 25 cho đến 28 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ cao từ 28 cho đến 30 độ.
Đêm nay ở Tây Nguyên duy trì mức nhiệt thấp từ 12 đến 15 độ.
Riêng Đà Lạt vẫn thấp dưới 7 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, mức nhiệt miền Đông chỉ duy trì từ 18 cho đến 20 độ.
Còn ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ có mức nhiệt thấp từ 22 cho đến 23 độ.
Sang ngày mai, Nam Bộ và Tây Nguyên trời.
Không mưa, có nắng sớm, nền nhiệt ở Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ tăng nhanh.
Cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên là từ 28 cho đến 31 độ.
Còn ở các tỉnh thành Nam Bộ sẽ là từ 33 cho đến 35 độ.
Trên biển, khối không khí lạnh suy yếu nên đêm nay và sáng sớm ngày mai ở Vịnh Bắc Bộ.
Vẫn cần lưu ý tới hiện tượng sương mù làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Đến chiều và tối mai, khi có tác động của không khí lạnh ở vịnh Bắc Bộ.
Gió sẽ chuyển hướng đông bắc mạnh cấp 5 và có lúc cấp 6.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.